Kinh tế Việt Nam 2018 được kỳ vọng sẽ chuyển mình từ mọi góc độ.
Đáng chú ý là sự khởi sắc của hoạt động xuất nhập khẩu với nhiều hiệp định thương mại tự do FTA có hiệu lực.
Hoặc tiếp tục được triển khai trên phạm vi rộng hơn.
Trong đó Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Được ký kết trong năm 2018, dự báo là sẽ giúp cho kinh tế Việt Nam đẩy nhanh tiến trình công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam, Hiệp định CPTPP sẽ giúp GDP Việt Nam vào năm 2030 tăng thêm 3,5.
Thị trường xuất khẩu tăng hơn 4%, thị trường nhập khẩu tăng hơn 5%.
Hiện nay, 10 nước CPTPP đang chiếm tỷ trọng hơn 15% kim ngạch xuất khẩu và chiếm khoảng 16% kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam.
Các nước này cũng đang đầu tư khoảng 112 tỷ đô la.
tương đương với ba mươi năm tổng cộng
Tổng vốn FDI đăng ký nên việc CPTPP được ký kết chắc chắn sẽ tạo ra thị trường lớn về thương mại cho Việt Nam.
Cùng với CPTPP, việc tới đây Việt Nam tiếp tục ký kết hiệp định EVFTA với 28 nước thành viên châu Âu.
Sẽ tác động trực tiếp tích cực tới nền kinh tế Việt Nam thông qua thúc đẩy mạnh mẽ xuất khẩu hàng hóa cũng như thu hút đầu tư.
Một khi EVFTA được ký kết, xuất khẩu của Việt Nam sang EU sẽ tăng 30.
và xuất khẩu của eu vào năm hai nghìn hai mươi sẽ tăng ba mươi bốn mươi

Đồng thời, hiệp định này cũng trở thành động lực thúc đẩy Việt Nam đẩy mạnh hơn nữa công cuộc thực hiện cải cách thể chế, cải thiện môi trường kinh doanh. Các cái hiệp định với nước ngoài, đặc biệt là hai.

Cái động lực để Việt Nam thực hiện cái công cuộc cải cách mình. Chủ trương đó của chúng ta đã có, nhưng mà vẫn tổ chức thực hiện luôn luôn là một cái khó khăn. Và bây giờ nếu có một cái tác động, cái tác nhân từ bên ngoài thì buộc của chúng ta phải đẩy nhanh có tiến trình cải cách của mình. Thì khi cái hiệp định thương mại tự do được ký kết thì nó mở cuộc chơi cho những ai có những cái.

hiệp định này cũng trở thành động lực thúc đẩy việt nam đẩy mạnh hơn nữa công cuộc thực hiện cải cách thể chế cải thiện môi trường kinh doanh